Khoảng 100 bình khí cười nhiều trọng lượng khác nhau và máy xăng chiết khí đã bị Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu, Công an thành phố Hà Nội phối hợp với đội quản lý thị trường số 17 phát hiện thu giữ trong khu vực bãi tập kết xe khách ở phố Mạc Thái Tông, phường Mễ Trì, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Để tránh bị phát hiện, các đối tượng đã cất giấu kỹ số bình khí cười, chờ đêm tối mới vận chuyển ra ngoài mang đến các điểm tiêu thụ.
Qua kiểm tra, những bình khí này có trọng lượng từ 5 đến 15 kg, nhiều bình có trọng lượng 20 kg và phát hiện thêm một máy dùng để sang chiết khí.
Chủ số hàng trên là Nguyễn Văn Tính, trú tại tỉnh Phú Thọ, không xuất trình được hóa đơn chứng từ, giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp của số hàng nói trên.
Công an huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương vừa triệu tập 4 cá nhân tung tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Để điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Làm việc với cơ quan công an, cả 4 cá nhân này đều nhận sai phạm đã đăng tải thông tin không đúng sự thật và gỡ bỏ toàn bộ các thông tin trên.
Công an huyện đang lập hồ sơ để xử lý nghiêm sai phạm theo quy định của pháp luật.
Qua vụ việc này, cảnh báo các cá nhân cần cân nhắc lựa chọn thông tin đăng tải lên mạng xã hội.
Tuyệt đối không chia sẻ, lan truyền những thông tin giả, thông tin sai sự thật.
Dẫn đến không chỉ vi phạm pháp luật mà còn gây tác động xấu tới dư luận xã hội. Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin nhanh tối nay.